Trước tình trạng người nhập cảnh trái phép vào nước ta từ đường biển.
Thời gian gần đây, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp cùng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Đã chủ động tăng cường bám sát thực địa, kiểm soát chặt chẽ và xử lý kiên quyết những trường hợp nhập cảnh trái phép trên tuyến biển.
Qua đó góp phần thực hiện mục tiêu kép vừa bảo đảm an ninh chủ quyền, vừa phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để ngăn chặn người nhập cảnh trái phép từ đường biển, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Kỳ Hà.
Đóng tại xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã lập hai chốt kiểm soát tại khu vực bờ biển ở xã Tam Nghĩa và xã Tam Hải.
Mỗi chốt có 10 chiến sĩ tổ chức túc trực 24 trên 24.
Hai chốt kiểm soát này vừa thực hiện nhiệm vụ tuần tra khu vực bờ biển, kiểm soát tàu thuyền ra vào neo đậu.
Vừa tăng cường phát hiện, đấu tranh ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép bằng đường biển.
Cán bộ chiến sĩ nêu cao tinh thần cảnh giác, thực hiện nhiệm vụ chốt chặn là 100% quân số cùng với các trạm kiểm soát biên phòng.
Trạm cửa khẩu tiến hành kiểm tra kiểm soát các hoạt động xuất nhập cảnh của người nước ngoài.
Kiểm tra kiểm soát, phòng ngừa, kịp thời ngăn chặn các hoạt động đưa đón người trốn cách ly bằng đường biển.
Trên bộ, khi lực lượng bộ đội biên phòng tiến hành siết chặt các biện pháp quản lý công tác xuất nhập cảnh.
Thì trên tuyến biển, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Cũng đã tăng cường công tác trinh sát, nắm bắt tình hình trên tất cả các hướng.
Nhất là công tác tuần tra kiểm soát trên các vùng biển nhạy cảm.
Xử lý các trường hợp trốn tránh cách ly, nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường biển.
Kiểm tra rất là kỹ, chặt chẽ các đối tượng, các cái đi trên các cái tàu thuyền.
Qua đó kiểm soát không để lọt các đối tượng nó nhập cảnh bằng đường biển vào.
Để bảo đảm cho cái an toàn cho cái phòng chống dịch của cái đất nước ta cũng như trên cái tuyến giới biên giới là biển đảo.
Bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng và cảnh sát biển.
Còn tăng cường tuyên truyền đến các ngư dân cách phòng tránh lây nhiễm từ các thuyền viên.
Đặc biệt là các thuyền viên từ tàu nước ngoài, thuyền viên Việt Nam đã hoạt động từ nước ngoài trở về.